Ngày 9 tháng 10, tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2020 và phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới.
Sau 10 năm triển khai thực hiện, đến nay tổng nguồn vốn tỉnh Hà Nam đã huy động thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Là trên 14.633 tỷ đồng, đã thực hiện bê tông hóa trên 1.900 km đường giao thông thôn xóm.
Km đường trục xã, hỗ trợ đá, cấp phối để cứng hóa trên 1.000 km đường trục chính nội đồng.
Tỉnh Hà Nam đã công nhận 98 xã đạt chuẩn nông thôn mới, đạt 100% số xã, vượt 49 xã so với mục tiêu nghị quyết Đảng bộ tỉnh đã đề ra.
Thủ tướng Chính phủ đã công nhận 4 huyện, thành phố hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Nhân dịp này, nhiều tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Nam đã được các cấp khen thưởng.